Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ đối tượng Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh là nghi phạm tạt acid làm một người phụ nữ tử vong trên địa bàn thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với một phụ nữ trú tại phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An.
Cho rằng người này có lời lẽ xúc phạm bạn gái của mình, đối tượng Ân đã chuẩn bị acid để tìm nạn nhân rồi giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 2, khi thấy người phụ nữ này đang điều khiển xe gắn máy lưu thông trên đường Vũng Việt.
Phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An thì Ân đi xe máy Exciter tay cầm ca nhựa đi ngược chiều và hất chất lỏng.
Nghi là dung dịch acid vào mặt người phụ nữ rồi tẩu thoát.
Nạn nhân được sơ cứu và chuyển đến bệnh viện để điều trị nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Ân đã bán xe máy và lẩn trốn qua nhiều tỉnh thành.
Ngày 4 tháng 3, lực lượng phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an thị thành phố Dĩ An, công an tỉnh Bình Dương, công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phát hiện bắt giữ đối tượng Ân tại thành phố Nha Trang và di lý về Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ.